các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ba đối tượng gồm Trần Văn Long chú tại huyện Tràng Định, Ma Văn Hiếu và Đường Thanh Bình cùng chú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ là 1 kg ma túy tổng hợp, 3 điện thoại di động và 2 xe mô tô.
Với thủ đoạn móc nối với một số đối tượng tại khu vực biên giới và các đối tượng người Trung Quốc.
Trước đó, các đối tượng đã nhiều lần vận chuyển chót lọt ma túy vào nội địa.
Còn tại Sơn La cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng là Hoàng Thị Xua và Sồng A Phạ cùng chú tại huyện Mai Sơn vừa bị công an huyện Mai Sơn phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng này bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy tại khu vực bản Pắng Sảng A, xã Triển Kheo, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm gần 1.200 viên ma túy tổng hợp, 3 điện thoại di động và một số tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã cùng nhau mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính tại xã Triển Kheo để bán kiếm lời.
Trong quá trình khống chế đối tượng nghi trộm cắp tài sản, đồng chí Thiếu tá Nguyễn Minh Tú, Phó trưởng công an phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã bị đối tượng dùng súng bắn trọng thương.
Trước đó, vào đầu giờ chiều ngày 30 tháng 5, gia đình bà Bùi Ngọc Yến, tổ 1 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm một số tài sản và tiền mặt tổng trị giá khoảng 25 triệu đồng.
Nhận được tin báo, đồng chí Nguyễn Minh Tú, Phó trưởng Công an phường.
Cùng cán bộ chiến sĩ tiến hành xác minh truy bắt đối tượng. Đến khu vực tổ 6 phường Quyết Thắng, phát hiện hai đối tượng nghi vấn.
Đồng chí Tú yêu cầu kiểm tra và tiếp cận đối tượng nhưng cả hai không chấp hành.
Một đối tượng rút súng ngắn bắn thẳng vào đồng chí Tú.
Đồng chí Tú lao vào ôm, quật đối tượng, nhưng đối tượng đã chống trả quyết liệt, tiếp tục bắn phát thứ hai trúng đùi phải đồng chí Tú và bỏ chạy.
Được nhân dân hỗ trợ, công an phường Quyết Thắng đã truy bắt được một đối tượng, đối tượng còn lại mang theo súng khoác ba lô chạy trốn.
Đồng chí Nguyễn Minh Tú được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai vỏ đạn, một đầu đạn và một số vật chứng liên quan.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, ban giám đốc công an tỉnh đã đến thăm hỏi, động viên, biểu dương tinh thần dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm của đồng chí Nguyễn Minh Tú.
Đồng thời huy động các lực lượng tiếp tục truy bắt đối tượng chạy trốn.
Sau khi ra tù không lo tu trí làm ăn nhưng vẫn muốn có tiền để tiêu xài ăn nhậu nên nhiều đối tượng đã nảy sinh ý định đi trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của bọn chúng là trà trộn vào những nơi đông người, nhất là trong các đám tang, đám cưới, khi thấy người dân sơ hở là ra tay hành động.
Chỉ tính riêng trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk, trong thời gian qua đã xảy ra 5 vụ việc với thủ đoạn như vậy, gây bức xúc trong nhân dân.
Nhóm bốn đối tượng chuyên trộm cắp xe máy vừa bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Thành, Idawit Niekeser, Nguyễn Bá Ngọc.
Cùng chú ở thôn 3, xã Băng Adreng, huyện Krông Anna và Nguyễn Văn Nghĩa ở huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trong đó ba đối tượng Thành, Nghĩa, Ngọc đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Địa bàn huyện Krông Ana là liên tiếp xảy ra một số vụ trộm cắp xe máy.
Qua các vụ việc xảy ra là phương thức thủ đoạn nên là nó lợi dụng vào cái sơ hở của người dân trong cái quản lý tài sản.
Ở các cái tiệc cưới, tiệc liên hoan rồi là tân gia.
Các đối tượng này khai nhận sau khi ra tù, không lo tu trí làm ăn mà muốn có tiền để tiêu xài ăn nhậu nên đã nảy sinh ý định đi trộm xe máy.
Thủ đoạn của bọn chúng là đi dò trên các tuyến đường, trà trộn vào những nơi công cộng đông người, nhất là trong các đám tang, đám cưới.
Khi thấy người dân sơ hở là dùng các dụng cụ vam phá khóa xe rồi nổ máy chở nhau tẩu thoát.
Với thủ đoạn đó, nhóm này đã gây ra trên địa bàn huyện Krông Anna 5 vụ, lấy cắp 6 chiếc xe máy trị giá hơn 73 triệu đồng.
Bản thân em có một tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi về địa phương thì cùng với Nghĩa, Ngọc và David mà em đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy và trộm cắp được 6 xe.
Thủ đoạn của bọn em là lợi dụng vào những chỗ đông đúc, đám cưới, đám giỗ để trà trộn vào đó để trộm cắp xe máy.
Sau khi ra tù thì em có đi làm.
Làm với anh trai.
Sau khi được Nguyễn Văn Thành rủ đi xuống nhà chơi thì Nguyễn Văn Thành rủ đi trộm cắp tài sản, thì em có đi với Nguyễn Văn Thành trộm cắp tài sản.
Trước đó thì em không có ý định trộm cắp.
Nhưng khi Nguyễn Văn Thành rủ em đi trộm cắp tài sản thì em có đi với Nguyễn Văn Thành.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã thu hồi và trao trả xe máy cho người dân bị mất cắp.
Và hoàn tất hồ sơ để truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Qua những vụ việc này, mọi người khi đi xe máy đến những nơi công cộng đông người và không có nơi trông giữ xe thì cần lưu tâm cảnh giác để phòng ngừa trộm cắp.
Một thông tin chúng tôi vừa mới nhận được, cách đây vài giờ đồng hồ, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện và bắt giữ 3 xe tải.
Chở gần 9.000 lít dầu thải nguy hại không đúng quy định.
Ba lái xe đều trú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe chỉ xuất trình được giấy phép hành nghề quản lý chất thải nguy hại.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cấp ngày 24 tháng 9 năm 2014, hoạt động được phép tại thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, các lái xe không xuất trình được chứng tử liên quan đến số lượng dầu thải có trên xe.
Hiện công an tỉnh Vĩnh Phúc đã niêm phong 3 xe tải để liên hệ làm việc với chủ doanh nghiệp.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục đưa tin về vụ vận chuyển số lượng lớn dầu thải nguy hại này trong các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương vừa ra.
Thông báo về việc chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp và đề nghị rút tiền ký quỹ của công ty trách nhiệm hữu hạn Mstar Network Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn M-Star Network Việt Nam, trụ sở chính tại tầng 8, phòng 806, tòa nhà văn phòng.
Trung tâm Thương mại Indochina Plaza Hà Nội, số 239 đường Xuân Thủy, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Người đại diện của doanh nghiệp bán hàng đa cấp là Panin Jolekit, giữ chức vụ tổng giám đốc.
Cũng theo thông báo.
Của Cục Quản lý Cạnh tranh trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày Cục đăng tải thông báo này là ngày 30 tháng 5 năm 2000.
Người tham gia bán hàng đa cấp của công ty trách nhiệm hữu hạn Emstar Network Việt Nam chưa được công ty hoàn thành các nghĩa vụ quy định tại điểm B khoản 2 điều 16.
Nghị định 42/2014 NDCP có quyền thông báo đến Cục Quản lý Cạnh tranh để Cục yêu cầu công ty giải quyết.
Thông qua công tác kiểm tra thuế, Chi cục Thuế thành phố Quảng Ngãi vừa phát hiện một vụ mua bán.
Hóa đơn khống số lượng lớn và đang hoàn thiện hồ sơ để chuyển cơ quan thẩm quyền tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra tại doanh nghiệp tư nhân Anh Thư và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nghi Du.
Tri cục Thuế tp Quảng Ngãi phát hiện, đối với doanh nghiệp tư nhân Anh Thư, sau gần 2 năm hoạt động.
Doanh nghiệp đã sử dụng 2.380 số hóa đơn với doanh thu trên hóa đơn ghi trên liên một là 9 tỷ 100 triệu đồng.
Qua kiểm tra đã phát hiện doanh nghiệp này đã có hành vi sử dụng bất hợp pháp hóa đơn.
Gồm 391 số để kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng hơn 649 triệu đồng.
Và có hành vi khai doanh thu không trung thực, bỏ ngoài không khai thuế với doanh thu bán ra chưa có thuế là 574 triệu đồng.
Cả hai hành vi trên dẫn đến giảm số thuế giá trị gia tăng phải nộp là 706 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nghi Du, qua kiểm tra số liệu năm 2000.
Đã phát hiện doanh nghiệp có hành vi sử dụng bất hợp pháp hóa đơn gồm 378 số hóa đơn.
Để giảm kê khai khấu trừ thuế giá trị gia tăng là 750 triệu đồng.
Trong quý 1 năm 2016, doanh nghiệp tiếp tục có hành vi kê khai doanh thu không trung thực.
Bỏ ngoài không khai thuế với doanh thu bán ra chưa có thuế là 2 tỷ 400 triệu đồng.
Và tiền thuế giá trị gia tăng là 240 triệu đồng.
Cả hai hành vi sử dụng bất hợp pháp hóa đơn mua vào và kê khai doanh thu không trung thực.
Dẫn đến giảm số thuế giá trị gia tăng phải nộp là 943 triệu đồng.
Vâng, đây là một vụ mua bán hóa đơn khống đặc biệt lớn và có dấu hiệu phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Do đó, Chi cục trưởng Chi cục Thuế thành phố Quảng Ngãi cho biết cơ quan này đã chính thức gửi hồ sơ.
Cho cơ quan công an tp Quảng Ngãi để tiếp tục điều tra.
Và thông tin thêm về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Thưa quý vị và các bạn, năm đối tượng tuổi chỉ 16 đến 20 nhưng trong một thời gian ngắn.
Đã gây ra hàng loạt vụ cướp xe máy và tài sản trên địa bàn huyện Tân Thành.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với tính chất vô cùng liều lĩnh và táo tợn.
Với quyết tâm lập lại an ninh trật tự trên địa bàn, công an huyện Tân Thành đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Và cả năm đối tượng trong băng nhóm này đã lần lượt ra lưới.
Theo trình báo của các nạn nhân về việc bị cướp tài sản tại các khu vực đường vắng thuộc địa bàn huyện Tân Thành.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã khẩn trương tiến hành các biện pháp nghiệp vụ truy bắt các đối tượng gây án.
Đến ngày 27 tháng 5, năm đối tượng trong nhóm tội phạm này lần lượt xa lưới.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận chỉ trong khoảng 2 tháng.
Bọn chúng đã thực hiện được 5 vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Tân Thành.
Điều đáng chú ý là nhóm đối tượng này ở độ tuổi từ 16 đến 20, song có thủ đoạn và hành vi khá liều lĩnh, manh động.

Để kiếm người bán xe.
Nạn nhân trong các vụ án này thường là những đôi nam nữ đang tâm sự tại chỗ vắng người qua lại, đường vắng nên các đối tượng dễ dàng hành động phạm tội.
Để góp phần làm giảm tội phạm hình sự nói chung và tội phạm cướp tài sản nói riêng.
Công an huyện Tân Thành đã thường xuyên tuần tra kiểm soát ở các địa bàn trọng điểm, cảnh báo nhắc nhở người dân chủ động phòng ngừa tội phạm. Thì cơ quan công an.